Hai nhóm thanh niên nẹp bô xe máy nên đã cự cãi rồi tấn công gây án mạng.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết là đã bắt giữ Nguyễn Nhật Hoàng 15 tuổi và Hoàng Trọng Tâm 16 tuổi.
Cùng chú tại huyện Đức Trọng để điều tra về hành vi giết người.
Sau khi ăn đêm về, Bùi Hồng Công và ba người bạn nhìn thấy nhóm của Tâm và đã nẹp bô nhìn đều nhau.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn. Hoàng và Tâm điều khiển xe máy đuổi theo nhóm của Công.
Sau đó Tâm đã cầm dao đuổi theo đâm Công và Dũng rồi bỏ trốn.
Công được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Cơ quan công an cũng thu thập được chiếc xe máy và con dao là tăng vật.
Ngoài ra qua test nhanh ma túy, Hoàng Trọng Tâm cho kết quả dương tính với chất cần sa.